Làng Cự Đà thuộc xã Cự Khê, huyện Thanh Oai cùng với làng cổ Đường Lâm.
Là những nơi còn lưu giữ nét kiến trúc cổ kính mang đậm văn hóa làng quê Bắc Bộ.
Với nét đặc trưng của những ngôi nhà cổ năm gian, ba gian đan xen kiến trúc thời kỳ Pháp.
Đã tạo nên một nét đẹp riêng của Cự Đà.
Để cảm nhận rõ nét hơn về làng cổ Cự Đà, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Cách trung tâm Hà Nội không xa về hướng Tây, Cự Đà được biết đến là ngôi làng cổ ven sông.
Chứa đựng những nét văn hóa, kiến trúc độc đáo.
Trải dài hơn 800 mét bên dòng sông Nhuệ, các công trình quan trọng của làng như đình.
Chùa, trụ sở hương thôn đều hướng ra bờ sông.
Trước kia, ở cuối thế kỷ 19.
Cự Đà có vị trí giao thương thuận lợi, thuyền bè qua lại tấp nập.
Dần dần, Cự Đà trở thành một nơi buôn bán lớn.
Người dân trong làng có thu nhập ổn định, bắt đầu xây dựng quê hương Cự Đà.
Tạo ra những nét kiến trúc kết hợp độc đáo vẫn còn giữ đến ngày nay.
Bất cứ ai khi đến Cự Đà đều cảm thấy ấn tượng từ đường làng, ngõ xóm.
Cho đến những ngôi nhà Việt cổ, mỗi công trình đều mang những nét kiến trúc riêng biệt.
Làng Cự Đà thì có thể nói nếu nói về cái.
Lịch sử thì có cách đây từ 8 đến khoảng độ 900 năm.
Thế làng Cự Đà thì có thể nói là đây là một cái làng cổ của đồng bằng Bắc Bộ.
Đấy, có một số các cái mà nó mang cái giá trị nó rất là cổ.
Thứ nhất là về cái kiến trúc nhà của Cự Đà trước đây thì nó có hai cái trường phái kiến trúc.
Thứ nhất là về cái kiến trúc phương Tây.
Và cái thứ hai là kiến trúc phương Đông.
Thì đối với lại cái làng nghề Cự Đà thì có thể nói là nó.
Là một cái làng cổ.

Khoảng độ 300 ngôi nhà.
Nhưng trong cái giai đoạn hiện nay thì cũng một số ngôi nhà đã xuống cấp.
Mà một số ngôi nhà thì hiện nay là bà con nhân dân thì cũng đã tiến hành cải tạo.
Hiện nay mà để tính cái ngôi nhà cổ lúc này nó chỉ còn khoảng 1/4.
Vào khoảng độ 5 đến 60 ngôi nhà nó còn có những cái giá trị cổ.
Nó còn nguyên vẹn.
Gia đình ông Vũ Ngọc Giao đã có 6 thế hệ sinh sống và gắn bó với ngôi nhà cổ của cha ông để lại.
Với niên đại khoảng 135 năm.
Đây là một trong số ít những ngôi nhà cổ vẫn còn giữ được nguyên vẹn nét kiến trúc xưa.
Nhà làm chủ yếu bằng gỗ, không có tường.
Chỉ có những cánh cửa bức bàn mùa đông hạ xuống, mùa hè dựng lên.
Các chi tiết trên cột nhà, xa nhà đều được chạm khắc những họa tiết tinh xảo.
Ngôi nhà này là đại khái là đến bây giờ là 135 năm rồi.
Nói chung là làm cấu tạo của nhà trên là.
Nhà thờ là 5 gian, ở dưới này là nhà khách 3 gian.
Từ trước đến nay, ngày xưa như thế nào thì bây giờ vẫn nguyên bản, không có gì thay đổi cả.
Chúng tôi là từ các cụ ngày xưa nhà chúng tôi là nói chung là cái cổ này là cái bản chất của gia đình nhà tôi.
Là ngày xưa là cụ tôi làm nghề thợ chạm. Đấy, làm nghề thợ chạm.
Những cái cổ này tôi thích lắm, tôi còn không bao giờ mà nghĩ đến đại khái.
Và sửa nọ sửa kia không có.
Ngày xưa nào bây giờ đúng như thế, không có sai một tí nào cả.
Hiện nay, do sự phát triển đô thị hóa nhanh, những giá trị kiến trúc cổ kính của Cự Đà đang dần thay thế bằng những ngôi nhà cao tầng hiện đại.
Cự Đà hiện chỉ còn khoảng 40 ngôi nhà vẫn giữ được nét kiến trúc cổ xưa và kiến trúc thời kỳ Pháp.
Để trùng tu, bảo tồn được những công trình, kiến trúc của làng là rất khó.
Bởi Cự Đà vốn là làng nghề, vì mưu sinh, nhiều gia đình phải chấp nhận phá bỏ những nét kiến trúc xưa để phục vụ cho nhu cầu sinh hoạt và nhu cầu sản xuất của gia đình.
Ở đây thì cũng có một cái đề nghị với lại các cơ quan là để mà tiếp tục bảo tồn những cái ngôi nhà cổ và những cái giá trị cổ của làng Cự Đà.
Thì cũng đề nghị với các cơ quan là có những cái là hỗ trợ cho.
Địa phương về cái mặt cơ chế chính sách cũng như là về nguồn vốn thì để làm sao coi như vậy cho xã cũng như thôn và nhân dân của làng Cự Đà.
Là sẽ làm sao giữ gìn tốt và phát triển cái bản sắc của địa phương làng Cự Đà.
Ngoài những ngôi nhà cổ, Cự Đà còn có các công trình đình, chùa, miếu là những di sản được xếp hạng di tích quốc gia.
Sau khuôn viên miếu là đàn xã Tắc. Trước đây, đàn xã Tắc là.
Thể hiện lòng thành kính của người dân đối với vị thần nông, đàn xã tắc được lập lên để cúng tế vào mỗi dịp với mong muốn cầu cho mưa thuận gió hòa.
Giúp người dân trong làng có những vụ mùa sản xuất đạt năng suất cao.
Người xưa có câu tương cự đà, cà thụy khê.
Làng Cự Đà ngoài những nét kiến trúc độc đáo còn nổi tiếng với nghề truyền thống làm tương.
Tương Cự Đà hiện nay được nhiều người biết đến với loại tương đậm đà thơm ngon.
Quá trình để tạo ra một mẻ tương gồm rất nhiều công đoạn cầu kỳ phức tạp.
Bắt đầu từ chọn nguyên liệu cho đến khi ủ tương.
Trung bình mất khoảng 2 tháng để cho ra một mẻ tương thành phẩm.
Đặc trưng của tương Cự Đà có màu vàng tươi, có vị thơm ngọt đặc trưng của tương Cự Đà.
Công đoạn thì nó có hai công đoạn. Công đoạn thứ nhất là làm mốc, gọi là đong cái gạo nếp giặt ngày xưa.
Nếp cái hoa vàng. Thì còn khâu thứ hai là khâu làm nước đậu. Làm nước đậu thì chúng tôi cũng đặt đong cái loại đậu to hạt, đều hạt và đậu loại một, đổ vào khoảng từ 15 đến 20 ngày.
Tùy theo chum thì là khi mà nếm cái nước đậu nó được ngọt rồi thì gọi là đủ cái tiêu chuẩn được ngà.
Ngày xưa gọi là ngả tương thì ra mới hòa cái nước đậu vào cái mốc.
Thì là xay là thành tương.
Khó nhất là cái khâu gọi là rang đậu.
Cho nó đều.
Rang sống cũng hỏng mà rang chín cháy cũng hỏng.
Nó mới vừa phải.
Đấy là có cầu Giang Đậu.
Nhắc đến làng Cự Đà, không thể không nói đến nghề làm miến.
Làng nghề truyền thống làm miến của Cự Đà đang trên đà phát triển mạnh mẽ.
Sản xuất miến được xem là nguồn sống chính của người dân nơi đây.
Đi quanh làng những ngày trời nắng, đâu đâu cũng thấy những phên bánh miến vàng óng được người dân đem phơi khắp nơi.
Để có sợi miến ngon.
Ở mỗi công đoạn sản xuất đòi hỏi người làm phải cẩn thận và tỉ mỉ.
Ở công đoạn phơi bánh trước khi cắt thành từng sợi miến.
Cũng cần người phơi phải thật khéo, làm sao để tấm bánh miến được căng rộng, đều trên tấm phên rộng.
Như vậy, bánh miến mới khô đều và dễ cắt thành từng sợi miến nhỏ.
Khi được phơi khô đến một mức độ nhất định, bánh miến sẽ được máy cắt nhỏ thành từng sợi dài.
Sau đó được đem đi phơi tiếp cho đến khi đạt tiêu chuẩn về độ khô của miến.
Miến Cự Đà thường có màu vàng óng.
Hoặc trắng mịn, khi nấu có vị thơm ngon, giòn và dai.
Trước đây thì nhân dân chủ yếu là làm nghề tương và nghề miến bằng cái nghề thủ công. Thế nhưng hiện nay thì cũng ở thời điểm công nghiệp hóa, hiện đại hóa, hiện nay mà tất cả là các cái nghề mà tráng miến đấy, hiện nay thì là đều được bằng máy móc.
Về năng suất thì có thể nói là lúc này thì tính vào cái năng suất thì có thể nó gấp 3 cái làm bằng cái nghề thủ công trước đây.
Thì trước đây mà một ngày thì đòi hỏi là trong cái quá trình mà coi như vậy mình tráng thì chỉ được khoảng độ từ 3 đến 5 tạ miến.
Nhưng có thể đến bây giờ thì coi như người ta tráng một ngày bằng máy là cái năng suất của nó đạt là từ 1 tấn cho đến 1,5 tấn một ngày.
Với những nét kiến trúc độc đáo.
Cùng những nghề truyền thống phong phú.
Làng cổ Cự Đà có tiềm năng phát triển du lịch dành cho những người yêu thích nét đẹp.
Muốn khám phá trải nghiệm kiến trúc nơi đây.
Hoặc đơn giản tìm về để cảm nhận được sự bình yên.
Những giá trị văn hóa xưa mà cha ông ta đã dày công gây dựng.
Để định hướng đến phát triển du lịch tại Cự Đà.
Vấn đề cấp thiết đặt ra bây giờ cần có sự chung tay của các cấp.
Các ngành có liên quan trong việc tuyên truyền, vận động người dân.
Cùng tham gia giữ gìn và bảo tồn những giá trị văn hóa.
Nét kiến trúc độc đáo của Cự Đà.
Định hướng cho cái phát triển du lịch.
Chúng tôi thì mới chỉ làm được cái công tác định hướng.
Tuyên truyền vận động người dân là giữ lại các cái nét kiến trúc cổ.
Như đình chùa, là các cái ngôi nhà cổ.
Đấy, thì để coi như vậy là thu hút.
Như vậy du khách về để có thể nói là thăm.
Làng cổ cũng như là phát.